Bến xe, Nghĩa có người nhà chờ đón. Song em không liên lạc với người nhà mà đi xe ôm đến trường Hutech, đường D1 quận Bình Thạnh thì dừng lại. Nam sinh sau đó đã đi một xe ôm khác đến một địa điểm khác trên đường D1. Nghĩa sau đó đi bộ đến khách sạn trên đường Ung Văn Khiêm. 6 giờ 28 phút ngày 12 tháng 2, em tới thuê phòng, chiều trả phòng. Nghĩa sau đó tiếp tục thuê lại phòng trên. Đến rạng sáng ngày 13 tháng 2, em trả phòng và mang theo ba lô đi về khu vực Tân Cảng ở đường Ung Văn Khiêm, hướng ra bờ sông Sài Gòn. Đoạn camera cuối cùng thể hiện 4 giờ 3 phút sáng ngày 13 tháng 2, ghi lại cảnh nạn nhân leo qua hàng rào để đi ra hướng bờ sông.
Thượng tá Hiếu nói, đến thời điểm này, nhận định được nạn nhân đã đến khu vực trên để tự tử, nguyên nhân tự tử chúng tôi chưa xác định được.
Cũng theo Thượng tá Hiếu, quá trình khám nghiệm tử thi, cơ quan chức năng đã xác định nạn nhân chết do ngạt nước.
Khám nghiệm hiện trường, trong ba lô mà Nghĩa đeo sau lưng có một cục đá khoảng trên 10 kg.
Và phù hợp với hiện trường nơi nạn nhân Nghĩa tự tử.
Tại hiện trường nạn nhân tự tử phát hiện chiếc điện thoại Oppo.
Người thân nhận diện đó là điện thoại của nạn nhân Nghĩa.
Ông nói, hiện phòng cảnh sát hình sự tiếp tục phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ và công an quận Bình Thạnh làm rõ nguyên nhân tử vong của nạn nhân Nghĩa.
Trước đó, Nghĩa từ nhà đi xe khách Tân Hoa Châu mang biển kiểm soát 77B02457 khoảng 12 giờ ngày 11 tháng 2 từ Bình Định vào thành phố Hồ Chí Minh.
Khi người chị họ ra bến xe đón Nghĩa vào sáng 12 tháng 2 đã không liên lạc được với em, gia đình đã phối hợp với công an tìm kiếm Nghĩa khắp nơi nhưng vẫn không thấy.
Rạng sáng ngày 15 tháng 2, thi thể Nguyễn Văn Nghĩa được phát hiện trên sông Sài Gòn thuộc phường 13, quận Bình Thạnh.
Trước đó, sau khi phát hiện thi thể nạn nhân, bước đầu cơ quan điều tra xác định vụ việc không có dấu hiệu án mạng.
Tuy nhiên vẫn có những uẩn khúc trong vụ việc, như tại sao nam sinh lại hẹn gặp chị ở bến xe nhưng lại lên xe ôm.
Đi di chuyển ra khỏi bến.
Hay Nghĩa là sinh viên năm 1 trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm ở thành phố Thủ Đức.
Nhưng tại sao lại đón xe ôm đến trường Đại học Công nghệ Tp Hcm quận Bình Thạnh rồi xuống xe?
Và vị trí rơi xuống nước của Nghĩa ở đâu? Vì sao Nghĩa lại rơi xuống nước?
Với ba câu hỏi khó lý giải này, người nhà nạn nhân và cư dân mạng mong muốn cơ quan chức năng sẽ vào cuộc điều tra để tìm ra câu trả lời.
Uẩn khúc vụ nam sinh viên tử vong trên sông Sài Gòn.
Uẩn khúc thứ nhất là tại sao nam sinh viên hẹn gặp chị ở bến xe nhưng lại lên xe ôm đi di chuyển ra khỏi bến.
Công an quận Bình Thạnh, tp Hcm vẫn đang điều tra vụ việc.
Nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê Bình Định, sinh viên trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm mất tích.
Nhưng sau đó phát hiện thi thể trên sông Sài Gòn.
Trong suốt quá trình tìm kiếm, gia đình nam sinh viên đều không hiểu được vì sao Nghĩa lại không liên lạc với chị họ của mình.
Dù đã hẹn trước là khi đến bến xe sẽ điện chị đến đón.
Trong khi đó, mẹ nạn nhân cho biết xe đến bến sớm hơn dự tính 20 phút và khi chị Nhung, chị họ, người sẽ đón Nghĩa đến thì em đã lên xe ôm rời khỏi bến xe miền Đông.
Theo chị Nhung, ngày 11 tháng 2, Nghĩa di chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh bằng xe khách nhà xe Tân Hoa Châu, biển kiểm soát 77.
Xe đến dãy số 8 bến xe miền Đông khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 12 tháng 2.
Gia đình dặn dò, đến bến xe phải điện thoại cho chị Nhung, nhưng Nghĩa không điện, điện thoại cũng không liên lạc được.
Uẩn khúc thứ hai là Nghĩa là sinh viên năm 1 trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm, thành phố Thủ Đức.
Nhưng sao lại đón xe ôm đến trường Đại học Công nghệ Tp Hcm, quận Bình Thạnh rồi xuống xe?
Kết quả truy xuất camera an ninh cho thấy Nghĩa xuống xe lúc 4 giờ 38 phút ngày 12 tháng 2.
Sau đó lấy vali rồi đi về hướng cổng số 5 của bến xe miền Đông.
Đến 5 giờ 14 phút.
Camera khác ghi nhận Nghĩa lên xe ôm rời khỏi bến xe, dù đã hẹn trước với người thân.
Nhưng nam sinh viên này tự bắt xe ôm rời đi trước khi người thân đến đón.
Công an quận Bình Thạnh sau đó đã mời tài xế xe ôm chở nam sinh viên lên làm việc.
Ông này cho biết, chở Nghĩa đến khu vực trường đại học Hutech thì nam sinh viên này xuống xe.
Và ông này trở về khu vực bến xe và tiếp tục làm việc.
Đáng chú ý, Nghĩa là sinh viên năm 1 trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Thành phố Thủ Đức, nhưng sau lại đón xe ôm đến trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Quận Bình Thạnh rồi xuống xe.
Uẩn khúc thứ ba là vị trí Nghĩa rơi xuống nước ở đâu và vì sao Nghĩa lại rơi xuống nước.
Đến sáng sớm ngày 15 tháng 2, người dân khu vực bờ kè sông Sài Gòn đoạn qua phường 13.
Quận Bình Thạnh phát hiện một thi thể nam giới trôi trên sông Sài Gòn.
Đoạn qua phường 13 quận Bình Thạnh trong tình trạng đã bắt đầu phân hủy.
Nên đã trình báo công an.
Bước đầu xác định, thi thể tìm thấy là nam giới, mặc áo khoác và quần màu đen.
Có nhiều điểm nhận dạng giống Nghĩa.
Ngay sau đó, các phòng nghiệp vụ thuộc Công an Tp Hcm phối hợp.
Cùng công an quận Bình Thạnh tiến hành khám nghiệm tử thi, nhận dạng và xác minh.
Đến 10 giờ 45 phút sáng, Công an quận Bình Thạnh đã xác nhận thi thể nam giới trên.
Chính là sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa.
Tuy nhiên, chưa rõ vị trí Nghĩa rơi xuống nước ở đâu và vì sao nam sinh viên này lại rơi xuống nước.
Công an cho biết kết quả khám nghiệm cho thấy tài sản không bị mất gì.
Trên người Nghĩa vẫn còn ví tiền, tài sản, ba lô nạn nhân cũng được tìm thấy tại hiện trường.
Bước đầu, lực lượng chức năng cũng không ghi nhận thương tích trên thi thể.
Sau khi tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Cơ quan công an xác định nguyên nhân khiến nam sinh tử vong là do ngạt nước.
Trên thi thể không có dấu hiệu thương tích, các tài sản như ví tiền, ba lô của nạn nhân.
Đều được tìm thấy và không mất mát.
Cơ quan chức năng xác định là không có dấu hiệu án mạng trong cái chết của sinh viên Nghĩa.
Nên phòng PC02 đã bàn giao vụ việc cho Công an quận Bình Thạnh xử lý theo thẩm quyền.
Đến thời điểm hiện tại, các câu hỏi như vì sao Nghĩa lại rơi xuống nước?
Chưa rõ Nghĩa rơi xuống nước là địa điểm nào, vì sao Nghĩa học ở Thủ Đức mà lại đến trường Hutech.
Tại sao hẹn với người thân sẽ đón ở bến xe miền Đông mà lại tự ý đi xe ôm?
Vẫn đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Thưa quý vị và các bạn, như vậy đến thời điểm hiện tại.
Thi thể của nam sinh viên xấu số đã được đưa về nhà để mai táng.
Hai bên con hẻm nhỏ người thân, hàng xóm đứng đón em về.
Cũng nơi đây, cũng những con người này cách đây chưa đầy một tuần.
đã tiễn em lên đường vào thành phố nhập học với bao hy vọng.
Cùng niềm thương xót khôn nguôi, cùng những uẩn khúc khó lý giải trong vụ việc.
Mọi việc đã được cơ quan chức năng làm sáng rõ ràng.
Nguyễn Văn Nghĩa đã chủ động tự vẫn, còn nguyên nhân tự vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra.
Những thông tin liên quan đến vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin mời quý vị cùng chú ý đón xem.